Đoàn xe di chuyển khoảng 30 km, được bố trí dừng nghỉ một lần.
Đó cũng là khoảng thời gian để lực lượng chức năng hỗ trợ người dân hoặc phương tiện bị hỏng hóc khi di chuyển quãng đường dài.
Rất đông người dân hiếu kỳ đổ ra đường quan sát mỗi khi có đoàn xe đi qua.
Khoảng 23 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã đưa đoàn người đến khu vực cầu Trung Hà an toàn.
Sau thời gian dài nghỉ dịch, nhiều lao động đã không chịu nổi sức ép về thu nhập, thất nghiệp nên đã về quê.
Vì vậy mà có những chuyến hành trình dài cả nghìn km như trên.
Không chỉ người dân ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Trước đó, miền Tây cũng ghi nhận cuộc hồi hương lớn nhất lịch sử của hàng trăm nghìn bà con như trên.
Điều đáng nói, trong dòng người đổ về quê này, khả năng kiểm soát dịch bệnh không được đảm bảo, khiến nguy cơ lây nhiễm bệnh là rất cao.
Chỉ trong 4 ngày, nhưng có khoảng 200.000 công dân chạy xe từ các tỉnh Đông Nam Bộ về miền Tây.
Trước tình hình trên, mỗi địa phương đã phải thay đổi kế hoạch tiếp nhận và có phương án cách ly an toàn.
Ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng cho biết, tính từ ngày tỉnh trở về trạng thái bình thường mới và các tỉnh thành trong khu vực mở cửa.
Địa phương đã đón khoảng 50.000 người dân hồi hương, trong khi khả năng tiếp nhận cách ly tập trung và điều trị của tỉnh chỉ khoảng 30.000 người.
Ông Trần Văn Lâu đề nghị các địa phương vừa tiếp nhận công dân cách ly, vừa chuẩn bị, bổ sung, mở mới các khu cách ly, khu điều trị.
Phân công nhiệm vụ cho các bộ phận trong tiếp nhận, cách ly, chăm sóc sức khỏe, hậu cần trong khu cách ly.
Sau khi các địa phương trong tỉnh sau khi tiếp nhận công dân cách ly tập trung, phải khẩn trương sàng lọc người tiêm vaccine mũi 1, mũi 2.
Người điều trị khỏi covid mười chín có giấy chứng nhận để tổ chức test nhanh, nếu kết quả dương tính sẽ đưa vào điều trị.
Nếu kết quả âm tính sẽ lập danh sách bàn giao về địa phương cho cách ly tại gia đình theo quy định.
Ông Trần Văn Lâu cho biết, biết bà con khó khăn, không thể trụ lại được nên mới về quê.
Chúng tôi hiểu nên dù còn khó khăn, Sóc Trăng vẫn dang rộng vòng tay đón bà con trở về.
Sóc Trăng sẽ tập trung dồn hết sức lực để lo cho bà con, cố gắng nỗ lực, đảm bảo phòng chống dịch an toàn.
Chúng tôi cũng khuyến cáo bà con nên về từ từ, đăng ký trước để địa phương thu xếp, bố trí phương tiện đón về.
Đừng tự phát về cùng một lúc như vừa qua, vừa vất vả, vừa không đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tỉnh không bỏ rơi bà con quê hương mình đâu, ông Lâu nói thêm.
Còn tại thành phố Cần Thơ đã tiếp nhận trên 4.000 người dân về quê, trong đó có 1.100 người phải cách ly tập trung.
Số còn lại được cách ly tại nhà theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong 3 ngày qua, Cần Thơ đã ghi nhận 16 ca dương tính với SARS-CoV-2 từ những người hồi hương.
Ông Nguyễn Thực Hiện, Phó Chủ tịch UBND thành phố Cần Thơ cho biết.
Quan điểm của thành phố Cần Thơ là sẽ đón hết công dân ở các địa phương trở về.
Sau khi vào Cần Thơ, người dân sẽ được kiểm tra sức khỏe và đưa cách ly tập trung.
Tại ký túc xá khu 1, trường Đại học Cần Thơ.
Thành phố đã giao cho ngành y tế tham mưu quyết định về thời gian cách ly theo quy định của Bộ Y tế.
Bí thư tỉnh ủy Bến Tre Lê Đức Thọ cho biết, Bến Tre đã đón hơn 4.000 người về quê tự phát.
Địa phương đã tổ chức xét nghiệm sàng lọc và phát hiện 11 f.
Hiện tại, những người này đang được cách ly điều trị.
Bên cạnh đó, địa phương cũng xem xét một số người có bệnh lý nền, trẻ em, phụ nữ mang thai.
Thì có thể được về nhà cách ly tại nhà.
Bí thư tỉnh ủy Bến Tre cho biết, do địa phương đã dự đoán được tình hình nên trước đó đã lên phương án.
Và chuẩn bị sẵn địa điểm để người dân cách ly, khi người dân về tới quê đều được bố trí chú đáo.
Tỉnh nên tập trung triển khai những giải pháp tối ưu nhất để bảo vệ sức khỏe người dân và cộng đồng.
Ông Lê Đức Thọ cho biết.
Theo Phó Chủ tịch UBND tỉnh Vĩnh Long Nguyễn Thị Quyên Thanh.
Địa phương đã đón 2.000 người theo kế hoạch và 4.000 người tự phát chạy xe máy về quê.
Khi công dân về, tỉnh tổ chức xét nghiệm sàng lọc, phân loại ai chưa tiêm.
Ai đã tiêm mũi 1, mũi 2 và bố trí khu cách ly tập trung.
Bà Thanh cho biết, các tỉnh miền Tây khác cũng gặp tình trạng tương tự.
Cuộc hồi hương lịch sử đã khiến không ít địa phương vỡ trận trong công tác phòng chống dịch.
Trong số những đoàn người về quê đã ghi nhận những ca F0, F1.
Và đây là nguyên nhân khiến nhiều địa phương đón người hồi hương đã mất đi vùng xanh an toàn.
Trước thực trạng trên, nhiều tỉnh ở miền Tây đã kiến nghị Thủ tướng không để người dân đổ về quê.
Một cách tự phát do các khu cách ly tập trung đã hết chỗ.
Nếu không quản lý tốt, nguy cơ dịch bệnh sẽ lây lan trong cộng đồng.
Do phải tiếp nhận cách ly số lượng lớn người dân về quê, dẫn tới quá tải.
Các tỉnh ở miền Tây Nam Bộ đồng loạt kiến nghị tạm ngưng cho người dân tự phát về quê.
Sau khi các tỉnh phía Nam nới lỏng giãn cách, mấy ngày qua và nhất là đêm qua.
Hàng chục nghìn người dân đã tổ chức về quê bằng phương tiện cá nhân.
Gây khó khăn cho việc tiếp nhận, đảm bảo an toàn phòng chống dịch tại nhiều địa phương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng Trần Văn Lâu cho biết.
Sóc Trăng cùng các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long kiến nghị đến tổ công tác đặc biệt của chính phủ.
Tạm ngưng cho người dân tự phát về quê.
Theo Chủ tịch UBND tỉnh Sóc Trăng, những ngày qua.
Người dân từ các tỉnh, thành phố đổ về quê quá đông.
Riêng đêm mùng 2 tháng 10, có khoảng 20.000 người tự về quê, đông nghẹt một đoạn quốc lộ 1.
Tính từ ngày 16 tháng 9 đến nay, Sóc Trăng tiếp nhận khoảng 30.000 người dân tự phát về quê.
Cũng theo ông Trần Văn Lâu, năng lực tiếp nhận của Sóc Trăng chỉ khoảng chừng này.
Nếu bà con về thêm nữa sẽ vỡ trận.
Những người tự về khi vào địa phận Sóc Trăng sẽ có lực lượng chức năng dẫn đường.
Đưa vào khu văn hóa Hồ Nước Ngọt, phường 6, thành phố Sóc Trăng để phân vùng theo địa phương.
Sau đó, cảnh sát giao thông và các lực lượng hướng dẫn họ về khu cách ly tập trung tại các địa phương.
Tỉnh Sóc Trăng hiện đang tận dụng trường học làm cơ sở cách ly tập trung.
Khẩn trương xây dựng nhà vệ sinh, lo chỗ nghỉ ngơi cho người dân.
Ngoài ngân sách, tỉnh vận động xã hội hóa, kêu gọi các mạnh thường quân.
Nhà hảo tâm cùng chung sức lo bữa ăn cho người dân.
Do vậy, tỉnh đề xuất tạm ngưng tiếp nhận 15 ngày.
Trong thời gian này, các địa phương chuẩn bị mọi mặt và lo chú đáo cho số bà con đã về.
Trong khi đó, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình cho biết.
Tỉnh hiện có khả năng cách ly tập trung khoảng 8 người.
Nhưng số người về quê tự phát tới nay đã lên tới hơn 20.000 người.
Hiện tỉnh tiếp nhận, đưa vào các trường học ở thành phố Long Xuyên xét nghiệm.
Phân loại để đưa cách ly tập trung tại các huyện.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh An Giang đã đồng ý cho 700 điểm trường học ở tỉnh.
Làm nơi cách ly tập trung hoặc tiếp nhận công dân về quê.
Tuy nhiên, lãnh đạo tỉnh cũng cho hay, nếu số người tự phát về nữa.
Thì khu cách ly và công tác phòng chống dịch của địa phương sẽ quá tải.
Trong khi đó, tình hình dịch bệnh nội tỉnh vẫn đang diễn biến phức tạp.
Các ca mắc trong cộng đồng tiếp tục tăng, nguồn lực y tế đang gần như quá tải.
Tỷ lệ bao phủ vaccine trên dân số trong tỉnh còn thấp.
Do đó, việc người dân ồ ạt về địa phương đang tạo áp lực rất lớn cho tỉnh.
Trong công tác tổ chức cách ly tập trung, xét nghiệm, thu dung điều trị.
Đặc biệt là nguy cơ xâm nhập dịch bệnh, gây bùng dịch trong tỉnh là rất lớn.
Tại tỉnh Bến Tre, ghi nhận trong một ngày, tỉnh đã đón và đưa vào khu cách ly tập trung.
Gần 1.000 người dân của tỉnh từ tp hcm về tỉnh theo diện đồng hương.
Bên cạnh đó, qua công tác kiểm soát tại các chốt cửa ngõ của tỉnh.
Lực lượng chức năng tỉnh đã tiếp nhận nhiều trường hợp người Bến Tre.
Ở các tỉnh, thành phố tự phát về tỉnh.
Tỉnh cũng đã bố trí dẫn đoàn đưa nhiều trường hợp tự phát về tỉnh Trà Vinh.
Chủ tịch Ban nhân dân tỉnh Bến Tre Trần Ngọc Tam yêu cầu ngành chức năng tỉnh.
Kiểm soát chặt chẽ người dân về tỉnh, kể cả người dân được đưa đón theo kế hoạch hay tự phát.
Tiếp tục chưng dụng các trường học làm điểm cách ly, mỗi huyện đảm bảo ít nhất 500 chỗ cách ly.
Theo dự báo của ngành chức năng tỉnh, số người về quê sẽ tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Trước tình trạng người dân từ các tỉnh, thành phố khác về tỉnh khá nhiều.
Ubnd tỉnh Bến Tre lo ngại nguy cơ lây lan dịch bệnh có thể xảy ra.
Tỉnh Cà Mau hiện cũng đang trong tình trạng tương tự.
Tỉnh đã có báo cáo, kiến nghị Thủ tướng và tổ công tác đặc biệt của Chính phủ xem xét.
Chỉ đạo các tỉnh, thành trong khu vực tăng cường hơn nữa việc kiểm soát người dân tự phát trở về từ các địa phương.
Báo cáo cho biết, 2 ngày qua có 1.281 người dân tự phát về đến Cà Mau.
Dự kiến con số này sẽ liên tục tăng trong những ngày tới.
Trong khi đó, điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị, nguồn nhân lực để đáp ứng nhu cầu cách ly.
Điều trị của tỉnh rất khó khăn, hạn chế, không đáp ứng đủ nhu cầu cách ly tập trung.
Đối với người ngoại tỉnh tự phát trở về và khả năng điều trị nếu có ca nhiễm.
Bên cạnh đó, tỷ lệ tiêm vaccine của tỉnh vẫn còn khá thấp, 13,9% dân số.
Vì vậy, nguy cơ bùng phát dịch bệnh trên địa bàn tỉnh trong thời gian tới rất cao.
Tỉnh cũng cho biết, khi đảm bảo đủ điều kiện, các địa phương sẽ phối hợp với các tỉnh thành.
Trong khu vực thống nhất phương án tổ chức đón người dân trở về địa phương đảm bảo an toàn, chú đáo.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho hay, tính từ ngày 1 tháng 10 đến nay, Đồng Tháp đã tiếp nhận trên 20.000 người về quê.
Hiện tỉnh đã đưa người dân vào các điểm trường học tạm thời.
Sau đó, người dân ở huyện nào đưa về huyện đó để sàng lọc, phân loại.
Hiện tại, tỉnh vẫn đang lo vận động cơm nước, bánh mì và tiền xăng cho bà con về nhà.
Trước đó, UBND tỉnh Đồng Tháp đã chỉ đạo Chủ tịch UBND các huyện, thị, thành phố tổ chức trực 24 trên 24.
Để tiếp nhận thông tin đón người dân từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh về địa phương, chủ động chuẩn bị các điều kiện, phương tiện, cơ sở cách ly, hậu cần.
Để đón người dân về thực hiện các biện pháp cách ly, phòng chống dịch.
Tuy nhiên, trước tình trạng người dân về quá nhiều như hiện nay, tỉnh nhận định nếu tình trạng này tiếp tục.
Tỉnh có thể sẽ không đủ lực lượng kiểm soát và phòng chống dịch.
Dịch bệnh phức tạp khiến mọi hoạt động sản xuất kinh doanh phải ngưng trệ, lao động thất nghiệp, cuộc sống lao đao.
Và đây cũng là lý do khiến những cuộc hồi hương lớn nhất lịch sử diễn ra như những ngày qua.
Mở cửa cho bà con về quê, các tỉnh miền núi phía Bắc liệu có gặp phải tình trạng như miền Tây?
Điều này còn phụ thuộc vào công tác chống dịch và kiểm soát dịch bệnh tại mỗi địa phương.
Hy vọng các tỉnh thành phía Bắc sẽ thực hiện thật tốt công tác phòng chống dịch, xét nghiệm, cách ly cho bà con hồi hương.
Đảm bảo an sinh và ổn định tâm lý cho bà con trong thời gian sớm nhất.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.